Đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam đã có 115.059 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Riêng Hà Nội, thống kê của Sở Y tế Hà Nội cho thấy từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 6 h ngày 19 tháng.
Trên địa bàn thủ đô ghi nhận 5 ca mắc mới covid mười chín.
Các ca mắc mới này thuộc chùm ho sốt thứ phát và chủ yếu tại quận Đống Đa.
Trước thông tin báo chí phản ánh một cán bộ trật tự đô thị phường có tiêu cực trong việc tiêm vaccine COVID-19.
Dịch vụ cho người dân khác quận, Ủy ban nhân dân quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã giao công an vào cuộc điều tra, xử lý vụ việc.
Sáng ngày 18 tháng 8, một số cơ quan báo chí đăng tải bài viết về việc cán bộ trật tự phường ra giá tiêm vaccine COVID-19.
Nội dung bài báo phản ánh ông Trương Mạnh Thảo thuộc trật tự đô thị phường có mặt tại điểm tiêm nêu trên.
Phát phiếu khai thông tin.
Hướng dẫn người dân ở quận khác điền thông tin rồi tiêm chủng, mỗi người được tiêm phải trả từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 6, quận đã tổ chức nhiều phiên họp chỉ đạo 14 phường lập danh sách phải đúng đối tượng.
Hiện tại đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Trương Mạnh Thảo và yêu cầu người này tường trình làm rõ nội dung sự việc.
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể và trách nhiệm cá nhân có liên quan đến vụ tiêu cực trong tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đại diện lãnh đạo công an quận 6 cho biết quan điểm của quận ủy, ủy ban và công an quận làm rõ, làm nghiêm, nếu có tiêu cực sẽ ra quyết định khởi tố.
Khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 8, thì công an thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương cho biết lực lượng cứu hỏa đã khống chế được đám cháy lớn xảy ra.
Tại một ngôi nhà ở phường Dĩ An. Tuy nhiên, vụ hỏa hoạn đã làm 5 người thiệt mạng.
Theo đó, vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 8, căn nhà hai tầng rộng khoảng 120 m hai.
Có 5 người, hai vợ chồng, hai người con và một người cháu bị mắc kẹt bên trong đám cháy.
Do gia đình kinh doanh tạp hóa nhiều đồ dễ cháy nên ngọn lửa đã bùng phát dữ dội.
Lực lượng chức năng đã phá cửa đưa 5 người ra ngoài sơ cứu và đi cấp cứu tại trung tâm y tế thành phố Dĩ An.
Tuy nhiên, cả năm nạn nhân sau đó đều đã không qua khỏi.
Ba người tử vong sau khi vừa được đưa tới trung tâm y tế thành phố Dĩ An.
Hai nạn nhân còn lại được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương cũng đã tử vong lúc 4 giờ sáng cùng ngày.
Được biết căn nhà bị cháy mới được xây xong cách đây vài tháng. Thưa quý vị, với tinh thần và truyền thống trong suốt 76 năm ấy, trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19.
Các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân lại càng thể hiện rõ trách nhiệm và bản lĩnh nhân văn của mình.
Chỉ tính riêng từ đợt dịch bệnh thứ tư đến nay, đã có hơn 60.000 cán bộ chiến sĩ tham gia phòng chống dịch.
Trong đó đã có nhiều lượt cán bộ đã tình nguyện lên đường chi viện, chia lửa cùng với người dân và các lực lượng khác tại tâm dịch.
Tinh thần sung kích của người công an cách mạng.
Đã được tiếp nối và phát huy qua các thế hệ trong suốt 76 năm qua.
Gần một tháng qua, hơn 70 cán bộ, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã tình nguyện tăng cường cho Đồng Nai chống dịch.
Thực hiện các nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch, khu cách ly hay tham gia lấy mẫu xét nghiệm trên địa bàn.
Với tinh thần sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì, với trách nhiệm và vai trò của mình.
Bản thân đã chủ động khắc phục những khó khăn, thể hiện vai trò gương mẫu đi đầu.
Dấn thân vì xã hội của người cán bộ quản lý, người thủ lĩnh đoàn thanh niên để lên đường thực hiện nhiệm vụ chống dịch.
Trước áp lực của đợt dịch bệnh lần thứ tư, lực lượng công an nhân dân đã dồn toàn lực, ngày đêm căng mình trên tuyến đầu.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã tạm gác lại hạnh phúc cá nhân, tình nguyện vào tâm dịch dù đối diện trực tiếp với nguy cơ lây nhiễm bất cứ lúc nào.
Đoàn các cán bộ chiến sĩ đã lên đường.
Tham gia phòng dịch và chúng tôi cũng kế tiếp cái tinh thần đó, cũng sẵn sàng đi bất kỳ nơi đâu làm bất kỳ việc gì.
Và phát huy tất cả những cái kiến thức chuyên môn và những cái kinh nghiệm của mình để sẵn sàng phục vụ người bệnh.
Tinh thần tự nguyện sung kích của lực lượng công an nhân dân đã được phát huy trong suốt 76 năm qua.
Và đến thời điểm này, khi đất nước đang phải chiến đấu với loại virus được ví như kẻ thù nguy hiểm giấu mặt liên tục.
Hóa tàng hình, hàng nghìn chiến sĩ công an nhân dân đã sẵn sàng xung phong lên đường.
Trong thực tế, khi tham gia phòng chống dịch như khoanh vùng, cách ly, xét nghiệm.
Đã thấy được những khó khăn vất vả và cả những hy sinh của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và bản thân tôi sẽ tiếp tục cùng đồng hành với các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Có những người đã đi chi viện cho Bắc Giang, Bắc Ninh rồi.
Bây giờ về chúng tôi theo dõi lại vẫn thấy.
Đi chi viện vào miền Nam.
Những cái anh em ấy người ta cũng tiếp nối truyền thống.
Chúng tôi mong muốn rằng các cháu bây giờ noi gương cha anh.
Mà giữ gìn lấy phẩm chất của người công an nhân dân.
Đại tá Nguyễn Ích Trung là một trong hơn 11 cán bộ chiến sĩ công an.
Chi viện cho chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ với mục tiêu thống nhất đất nước.
Và ngày nay.
Lớp lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân sẽ luôn giữ vững tinh thần sẵn sàng đi bất cứ đâu.
Làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến.
Đồng hành cùng người dân trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực luôn là chỗ dựa khi dân khó, khi dân cần.
Đối với công tác phòng chống dịch, bất kỳ ở đâu xuất hiện điểm nóng covid mười chín.
Các chiến sĩ cảnh sát khu vực sẽ là người đầu tiên có mặt cùng lực lượng.
Tuyến đầu tham gia truy vết dịch tễ liên tục 24 trên 24 giờ.
Làm việc với cường độ cao, không một phút giây ngơi nghỉ.
Hãy cùng theo chân lực lượng cảnh sát khu vực để hiểu thêm về một ngày làm việc.
Của các chiến sĩ áo xanh ấy trong phóng sự ngay sau đây.
5 giờ 30 phút, vừa trở về từ chốt kiểm soát dịch ở khu dân cư.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực này lại hăng hái tham gia một nhiệm vụ đặc biệt.
Đó là quyên.
Rau củ quả, chia sẻ cho người dân khó khăn trong vùng cách ly y tế.
Một ngày làm việc mới của các chiến sĩ cảnh sát khu vực bắt đầu bằng những việc làm ý nghĩa như vậy.
Chỉ là ai cũng muốn làm cho người dân hết, ai cũng biết là đó là rất là vất vả.
Vì đi từ 5 giờ sáng, thậm chí các đồng chí có thể là trực đến 5 giờ sáng.
Nhưng mà vẫn nhận cái nhiệm vụ đó để đồng hành cùng mọi người. Và khi mà làm được cái việc đó rồi.
Nghĩa là về quần áo là lấm lem, mọi người là ai cũng mồ hôi mồ kê nhễ nhại.
Nhưng mà trong lòng thì rất là vui.
Giờ 30 phút, sau 2 tiếng đồng hồ tất bật chia đầy đủ từng phần rau củ quả.
Những xuất quà đầu tiên đã được trao đến tận tay người dân.
Vợ chồng với bên hộ gia đình nhận được món quà này là rất vui mừng.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân, các chiến sĩ cảnh sát khu vực lại tiếp tục với công việc trực chốt.
Kiểm soát người và phương tiện trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách toàn xã hội.
vô hàng ở đâu đây anh

Tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp nên là vì vậy là yêu cầu anh là nghiêm túc chấp hành 5K.
Luôn cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại các điểm chốt, giám sát, kiểm tra giấy tờ người đi đường qua lại các chốt.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 05 của thành phố.
Đồng thời là đối với thời tiết nắng nóng và khắc nghiệt như hiện nay thì lực lượng công an cũng rất là cố gắng nỗ lực để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. 20 giờ.
Tối, khi nhận được thông tin có ca F0 ngoài cộng đồng, cảnh sát khu vực lại lên đường phối hợp truy vết ngay trong đêm.
Họ đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát từng trường hợp.
Với công tác truy vết, họ phải tiếp xúc với rất nhiều người, đối mặt với nguy cơ.
Lây nhiễm và cả khó khăn từ ý thức chấp hành của người dân.
Đối với những trường hợp kiên.
Cứng đầu, ngoan cố, không chịu khai báo, chúng tôi đầu tiên thực hiện biện pháp là tuyên truyền, vận động để người dân khai báo trung thực.
Đối với những trường hợp mà vẫn không chịu khai báo trung thực, chúng tôi sẽ có những cái biện pháp xử lý nghiêm để họ nhận thấy được cái sự nguy hiểm và chấp hành đúng theo cái quy định của pháp luật.
Đêm, những cơn mưa bất chợt như dần nặng hạt thêm.
Nhưng không ngăn được ý chí, tinh thần làm việc của chiến sĩ công an nhân dân.
Họ vẫn miệt mài truy vết nhanh nhất có thể.
Về khuya, khi người người nhà nhà đã chìm sâu trong giấc ngủ.
Thì các anh lại tiếp tục nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Một ngày, công việc cứ thế được tiếp nối.
Dẫu khó khăn, vất vả, với các anh được phụng sự, được hy sinh vì nhân dân.
Là niềm vui, niềm hạnh phúc của riêng mình.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa cho biết Bộ Y tế đã có quyết định.
Xuất cấp 30.000 lọ thuốc Remdesivir cho các tỉnh phía Nam.
Đang điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Trong đó thì thành phố được cấp nhiều nhất là với 13.000 lọ.
Trước đó ngày 8 tháng 8, lô thuốc Remdesivir đầu tiên gồm 10.000 lọ.
Cũng được đưa vào điều trị bệnh nhân covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc Remdesivir được khuyến cáo sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Có SPO2 từ 94% trở xuống.
Bệnh nhân thở máy điều trị ECMO, tim phổi nhân tạo, bệnh nhân có oxy.
Remdesivir là thuốc kháng virus được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ.
Phê duyệt khẩn cấp để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục.
Và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân nhiễm diễn tiến nặng.
Remdesivir đã được 50 quốc gia như Mỹ, EU, Úc, Nhật Bản, Singapore, Ấn Độ.
đưa vào phát đồ điều trị từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn về việc bổ sung oxy.
Tại các bệnh viện trên địa bàn để phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo đó, thì thành phố đặt mua hơn 100 tấn oxy lỏng.
Để sẵn sàng cung cấp cho bệnh nhân Covid-19.
Thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp.
Đầu tư tăng cường lắp đặt hệ thống oxy.
Cho các giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đảm bảo quy mô 15 giường có gọng thở oxy trước ngày 23 tháng 8.
Bang cũng cần tăng cường và rà soát camera để kiểm tra giám sát giường bệnh.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Xây dựng phối hợp với Sở Y tế, Sở Tài chính.
Làm việc với các đơn vị cung cấp oxy.
Mục tiêu là thống nhất cam kết thực hiện hợp đồng cung cấp oxy.
Cho các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Không để tình trạng thiếu oxy do không cung ứng kịp thời theo yêu cầu điều trị.
Trường hợp không thực hiện đúng cam kết phải có biện pháp xử lý.
Các nhân viên y tế ở khu điều trị Covid-19 dành cho sản phụ.
Làm việc với mồ hôi và nước mắt.
Mồ hôi là vì mặc đồ bảo hộ liên tục 12 tiếng.
Nước mắt là sự nghẹn ngào bất lực khi nhìn bệnh nhân ra đi.
Và nỗi nghẹn ngào nhớ nhà nhớ con.
Đó là những dòng tâm sự của một bác sĩ phụ trách khu M.
Điều trị COVID-19 bệnh viện Từ Dũ.
Khu điều trị Covid-19 của Bệnh viện Từ Dũ.
Được hình thành từ.
Tháng 7. Thời gian đầu, nơi đây chỉ tiếp nhận khoảng từ 20 đến 30 sản phụ mắc Covid-19.
Tuy nhiên, chỉ sau một tháng, con số này đã lên tới 130 sản phụ.
Đa số đều trong tình trạng nguy kịch.
Nóng bức nguy hiểm và cường độ làm việc cao ngày thường.
Là những điều mà 80 nhân viên y tế tại đây phải chấp nhận mỗi ngày.
Đối với sản phụ, việc nhiễm Covid-19 khiến tình trạng thai khó tiên lượng.
Và dễ gây diễn tiến nặng hơn người bình thường.
Do đó các bác sĩ phải đảm nhiệm hai việc cùng lúc.
Đó là cứu sống cả mẹ lẫn con.
Tất cả bệnh nhân ở đây là bị nhiễm bệnh.
Bởi vậy là không có người nhà vô mà chăm sóc.
Được theo dõi, được động viên tinh thần.
Mà tất cả các chị em nữ học sinh.
Phải phục vụ từ sinh hoạt cá nhân cho đến là chuyên môn.
Mà với cường độ là bệnh càng ngày càng nặng.
Đòi hỏi tụi tôi làm việc rất là cật lực.
Với cái cường độ làm việc có thể nói là khoảng 150 cho đến 200.
Không khí hối hả luôn thường trực bên trong khu điều trị Covid-19 bệnh viện Từ Dũ.
Ngoài tiếp nhận sản phụ nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện Từ Dũ còn hội chẩn.
Và đến các bệnh viện khác phối hợp mổ bắt con cho các sản phụ nhiễm covid mười chín.
Đang điều trị tại bệnh viện giã chiến số 1 và số 7.
Lực lượng mỏng là áp lực chạy đua với thời gian để giành giật sự sống.
Nên công việc của họ hết sức căng thẳng.
Có những trường hợp chi trễ khoảng một phút là không cứu được cả mẹ lẫn con.
Có trường hợp đó là bệnh viện Nhiệt đới đang chạy ECMO thở máy.
Mà định chuyển qua bên đây tụi tôi để mổ lấy thai ra.
Nhưng mà khả năng không chuyển được.
Thì ekip của bác sĩ bên tôi và ekip sơ sinh đã qua bên đó.
Mổ tại Bệnh viện Nhiệt đới.
Và xong mổ xong thì có ekip sơ sinh của tôi sẽ bới đưa em bé về đây.
Được chăm sóc ở đây.
Dù vất vả và hiểm nguy.
Nhưng với sự hết lòng vì người bệnh.
Vì ngành y là sự lựa chọn thiêng liêng.
Không được gặp gia đình.
Các nhân viên y tế ở đây chọn việc lấy sự phục hồi của sản phụ và em bé là niềm vui.
Mồ hôi và nước mắt của họ được đền đáp xứng đáng hơn.
khi nhìn thấy nhiều sáng phụ nhiễm covid mười chín dịch bệnh
Diễn tiến nặng đã được điều trị khỏi.
Công an quận 12 tp Hcm vừa thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để tập trung các biện pháp mạnh mẽ hơn nữa.
Nhằm giải quyết những điểm nóng về dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Và với quyết tâm vượt nắng thắng mưa.
Các chiến sĩ công an đang nỗ lực hết mình.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Việc nới rộng đối tượng được phép ra đường của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã khiến mật độ người tham gia giao thông trong những ngày gần đây.
Tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn tại các chốt kiểm soát.
Đồng thời ý thức của người dân có phần lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Các ca F trong cộng đồng đang có dấu hiệu tăng trở lại.
Do đó, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Cơ động và đáp ứng những nhiệm vụ đột xuất về phòng chống tội phạm.
Và giải quyết những điểm nóng về phòng chống dịch.
Tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt này.
Công an quận thành lập gồm 30 đồng chí.
Do ban chỉ huy công an quận trực tiếp.
Điều hành tại hiện trường.
Đây là lực lượng từ các đội nghiệp vụ của công an quận.
Cơ cấu cả các đồng chí trong ban chỉ huy các đội nghiệp vụ.
Và cán bộ chiến sĩ và các đồng chí ở lực lượng K.
Hai hỗ trợ thì chúng tôi kết hợp và thực hiện cái việc phòng chống tội phạm.
Giải quyết các điểm nóng về các vấn đề về vi phạm chỉ thị 16.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quận 12 là cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có mật độ dân cư và lưu lượng phương tiện.
Qua lại đông.
Việc thực hiện không nghiêm giãn cách xã hội.
Sẽ dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch bệnh ngày càng lớn.
Để kiểm soát tốt tình hình.
Công an quận đã huy động toàn bộ lực lượng.
Để đảm bảo trong chặt ngoài chặt.
Số lượng người dân ra đường ngày càng đông hơn.
Đây là một trong những cái vấn đề bất thường.
Mà nó sẽ là cái dấu hiệu rất là nguy hiểm.
Cho cộng đồng và cho xã hội. Do đó thì.
Với cái tinh thần một tháng của thành phố.
Theo kế hoạch 7215 của thành phố.
Chúng ta sẽ kéo giảm và kìm và.
Sẽ dập cái dịch Covid-19 này.
Với tinh thần đó.
quận mười hai chúng tôi trong thời gian qua đã làm nghiêm
Tuy nhiên, để tiếp tục tăng cường hơn nữa.
Việc xử lý đối với những người dân.
Mà ra đường không cần thiết.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng.
Trong đó có lực lượng công an quận.
Là triển khai tất cả các đồng chí.
Cán bộ của chiến sĩ của quận.
Là kiểm soát.
Từng cái đoạn đường, từng cái tuyến đường.
Để mà nhắc nhở người dân.
cũng như xử lý đối với những người dân
đối với những người dân ra đường không cần thiết
Với tinh thần quyết tâm vượt nắng thắng mưa.
Lực lượng công an quận 12 nói riêng.
Và công an cả nước nói chung.
Đã và đang hết mình nỗ lực.
Để hoàn thành nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa siết chặt công tác phòng chống dịch Covid-19.
Mặc dù là cái thời tiết.
Thành phố Hồ Chí Minh là đang rất là khắc nghiệt.
Là nắng mưa thất thường.
Nhưng mà trước khi thế thi đua sôi nổi này.
Thì hầu hết tất cả các bộ chiến sĩ.
Mà tham gia vào tổ công tác.
Đều thể hiện cái sự quyết tâm.
Trong tháng cao điểm sắp tới.
Theo chỉ đạo của thành phố.
Là sẽ là quyết tâm cao nhất.
Để mà thực hiện hoàn thành.
Tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh cái việc mà kiểm soát.
Phòng chống xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Về dịch Covid 19.
Thì tổ công tác này cũng sẽ.
Có những lúc chuyển trạng thái.
Để mà đi tuần tra lưu động trên đường.
Là tập trung ở những tuyến đường.
Có tình hình là phức tạp.
Ngoài việc phòng chống dịch bệnh.
Thì sẽ tăng cường công tác là.
Tấn công tội phạm.
Nhất là cái tội phạm.
Về ma túy, về xâm phạm sở hữu.
Trên địa bàn dân cư.
Thì cái hoạt động của tổ này.
Sẽ không có cố định ở một vị trí.
Mà tùy theo cái tính chất địa bàn.
Tình hình về dịch bệnh.
Tình hình về an ninh trật tự.
Thì ban chỉ huy công an quận sẽ quyết định.
Là di chuyển cái tổ công tác.
Một cách là nhanh nhất và cơ động nhất.
Là đảm bảo kịp thời có mặt xử lý nghiêm.
Ổn định tình hình.
Với sự tham gia 100% quân số toàn lực lượng.
Và việc tổ chức của các tổ công tác.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Thời gian qua, công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng phạm pháp hình sự.
Ma túy, làm giả giấy tờ.
Để qua chốt kiểm soát dịch.
Đồng thời xử lý hàng ngàn trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức người dân.
Cùng chung tay với chính quyền thành phố.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19.
Ngoài lực lượng y tế đóng vai trò then chốt.
Thì nhiệm vụ đặc biệt này còn có sự tham gia.
Của lực lượng công an.
Những chiến sĩ thực thụ vững chãi nơi tuyến đầu.
Luôn sẵn sàng kề vai sát cánh với nhau.
Có mặt mọi lúc mọi nơi.
Để chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Từ khi dịch Covid mười chín.
Trở nên phức tạp trên địa bàn.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bình Thuận.
Đã sẵn sàng xung trận.
Có mặt hầu hết ở tất cả những nơi nào nguy hiểm nhất.
Gian khó nhất.
Tinh thần chống dịch như chống giặc.
Được lan tỏa trong mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tất cả cùng nhau quyết tâm nỗ lực.
Đóng góp công sức của mình.
Trên mặt trận phòng chống dịch.
Thực hiện cái chủ trương của Bộ Công an.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Toàn lực lượng công an tỉnh.
Công an từ là công an tỉnh.
Và công an các địa phương.
Tập trung tất cả lực lượng cho công tác phòng chống dịch.
Huy động từ cái phòng nghiệp vụ.
Và công an các.
Đến công an xã phường.
Cùng với ban chỉ đạo của các địa phương.
Chặt chẽ trong công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại hàng chục chốt kiểm soát dịch.
Trên khắp địa bàn tỉnh.
Công an là lực lượng chiếm đa số.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt ở ba chốt kiểm soát dịch.
Do tỉnh quản lý.
Trên quốc lộ 1A và quốc lộ 55.
Công an có mặt ở mỗi chốt này.
Không dưới 10 cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm túc trực bám chốt.
Đảm bảo kiểm soát tốt hàng ngàn lượt người.
Và phương tiện ra vào tỉnh mỗi ngày.
Mục tiêu là làm sao kiểm soát được.
Người, phương tiện vào địa phương.
Một cách chặt chẽ.
Và cái thứ hai.
Là không để xảy ra những vấn đề.
Như ùn tắc giao thông.
Gây rối mất trật tự tại chốt.
Bố trí quân số con người.
Túc trực phân luồng giao thông.
Và kiểm soát tất cả các loại phương tiện.
Vào tỉnh Bình Thuận.
Tại thị xã La Ghi.
Dù lực lượng mỏng.
Nhưng không để khu phong tỏa.
Khu cách ly nào trên địa bàn.
Thiếu lực lượng công an tham gia.
Cán bộ chiến sĩ đã nỗ lực làm nhiệm vụ.
Trên 200% sức lực của mình.
Tất cả vì mục tiêu chung là.
Đẩy lùi đại dịch.
Tập trung hết tất cả lực lượng.
Để thực hiện cái việc.
Vừa là phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó có việc hướng dẫn.
Và giúp cho người dân là thực hiện tốt cái chỉ thị 16.
Thành phố Phan Thiết.
Từ hôm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tới nay.
Đường phố đã vắng người qua lại.
Lực lượng công an luôn đảm bảo đủ.
Số lượng tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để giữ gìn sự bình yên.
Và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh. Công an phường Bình Hưng đã phối hợp để tăng cường lực lượng thực hiện các.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Phòng chống dịch.
Đã có không ít cán bộ chiến sĩ công an.
Phải trực tiếp.
Đối mặt với hiểm nguy.
Từ những đối tượng quá khích.
Chống người thi hành công vụ.
Nhưng các anh luôn thực hiện tốt nhiệm vụ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhất quyết không lùi bước.
Trước bao hiểm nguy gian khó.
Với tinh thần xung kích.
Tình nguyện chung tay đồng hành.
Cùng các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa tổ chức hoạt động đêm ấm lòng chiến sĩ vùng xanh.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Theo đó, cán bộ đoàn viên đã thăm hỗ trợ.
Các suất ăn khuya và nước uống.
Cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Và các chốt tự quản bảo vệ vùng xanh.
Trên địa bàn thành phố Vị Thanh.
Qua đó góp phần cổ vũ động viên.
Tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Và các lực lượng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Cùng địa phương kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Các hoạt động diễn ra tuân thủ nghiêm.
Theo quy định phòng chống dịch.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị.
Tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Một chiếc xe tải chạy ngược chiều.
Trên cao tốc ở làn 100 km một giờ.
Đoạn gần cầu rẽ hướng đi Ninh Bình.
Sự việc được camera hành trình.
Của một chiếc xe ô tô đang lưu thông.
Trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ ghi lại.
Đa phần cư dân mạng đều bày tỏ sự phẫn nộ.
Với các lái xe bất chấp nguy hiểm.
Và xem thường luật giao thông của tài xế xe tải.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng lên tiếng.
Yêu cầu cơ quan chức năng.
Truy tìm và xử lý nghiêm tài xế này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Hai số điện thoại đường dây nóng.
Tiếp nhận thông tin về vận tải đường bộ.
Số điện thoại tiếp nhận thông tin.
Và hướng dẫn giải đáp các nội dung.
Liên quan đến hoạt động vận tải bằng xe ô tô.
phản ánh theo số tám trăm tám mươi sáu mười sáu sáu trăm bốn mươi
Số điện thoại tiếp nhận thông tin.
Và hướng dẫn giải đáp về an toàn giao thông.
Điều tiết phân luồng giao thông.

Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu.
Sở Giao thông vận tải các tỉnh, thành phố.
Công bố đường dây nóng của Sở Giao thông Vận tải.
Để tiếp nhận thông tin và hướng dẫn.
Giải đáp kịp thời khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Người điều khiển phương tiện trong quá trình vận chuyển hàng hóa.